Đảng cầm quyền của Hungary Fidesz muốn tổ chức thăm dò ý kiến công dân nước này.
Về việc liệu họ có ủng hộ các lệnh trừng phạt của Liên minh châu EU áp đặt đối với Nga.
Do cuộc xung đột ở Ukraine hay không.
Hungary sẽ là quốc gia đầu tiên có động thái như vậy trong toàn EU.
Cuộc thăm dò mà chính phủ Hungary gọi là tham vấn quốc gia.
Là một cuộc trưng cầu ý dân không chính thức dành cho mọi người trưởng thành ở Hungary.
Cuộc thăm dò này có thể được thực hiện qua đường bưu điện hoặc qua trực tuyến.
Gần đây, chính phủ Hungary đã lên tiếng phản đối các lệnh trừng phạt của EU đối với Moscow.
Cho rằng chúng đang gây thiệt hại cho các nền kinh tế châu Âu hơn là cho Nga.
Budapest cũng đã từ chối cung cấp vũ khí cho nước láng giềng Ukraine.
Hoặc cho phép chuyển giao vũ khí của họ qua biên giới với quốc gia đang trải qua xung đột này.